Tin hôm nay là thông tin liên quan đến vụ việc nam sinh viên chạy xe Grab bị sát hại tại phường Thụy Phương, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội. Vào tối ngày hôm qua, thì Công an quận Bắc Từ Liêm đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội, Công an tỉnh Yên Bái bắt giữ được hai nghi.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Danh tính hai đối tượng được xác định là Đinh Văn Giáp sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại bản Năm Hãn Thượng, xã Phù Nham, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái và Đinh Văn Trường sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại bản Khá Thượng 2, xã Thanh Lương, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái. Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận khoảng 21 giờ ngày 26 tháng 9, Giáp cùng Trường đến khu vực cổng bến xe Mỹ Đình để uống nước.
Tại đây, Giáp mặc cả giá xe ôm với nạn nhân về khu vực phường Thụy Phương, quận Bắc Từ Liêm.
Khi đến khu vực bãi đất trống, Giáp và Trường xuống xe. Sau khi lời qua tiếng lại, đối tượng Giáp đã dùng hung khí đâm nạn nhân.
Khi nạn nhân bỏ chạy thì Giáp và Trường lấy xe máy của nạn nhân phóng đi. Sau đó Giáp chở Trường về Yên Bái để trốn.
Trên đường đi, các đối tượng đã vứt dao bấm dọc đường gần hiện trường gây án. Khi bắt xe về phòng trọ của bạn thì lúc đấy anh Grab kia còn đang đi chạy khách thì chờ anh một tí, em đứng chờ anh lúc xong là đi đến nửa đường thì em bảo anh ơi, em hết tiền rồi mà tới đây về đấy có mấy chục nghìn, anh cho em xin mấy hôm nữa, một hai nữa em đi qua lại thì em gửi anh cũng được, anh làm đây suốt. Lát nữa đi đến nơi, gần nơi, nhưng anh lại không đồng ý xong là Đâm vào đâu anh? Ở đằng sau ạ, em nhớ rõ chứ là đằng sau. Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng công an đã ngay lập tức tiến hành xác minh điều tra. Khoảng 17 giờ 45 chiều 30 tháng 9, hai đối tượng này đã bị cơ quan công an bắt giữ tại bản Cại, xã Hải Sơn, huyện Văn Chấn, Yên Bái. Cái tính chất là đặc biệt nghiêm trọng và hậu quả là rất thương tâm. Hành vi của các cái đối tượng rất là man rợ. Cũng đã nhận được cái sự quan tâm giúp đỡ của các cái cơ quan truyền thông báo chí và đồng thời đặc biệt là cái sự các cái thông tin cung cấp từ người dân. Và bằng các cái biện pháp nghiệp vụ thì lực lượng công an quận Bắc Từ Liêm đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và các cái cơ quan khác. Chúng tôi đã bắt giữ thành công được các cái đối tượng. Các đối tượng thì đang trong quá